Theo mùa vụ, theo vùng sản xuất, cơ cấu giống và theo chất lượng xay xát gạo. Vùng đồng bằng sông Cửu Long cung cấp 90% sản lượng gạo cho xuất khẩu cả nước. Tuy nhiên, quy mô sản xuất hộ nông dân thì nhỏ lẻ, sản xuất theo tập quán và kinh nghiệm, ít áp dụng các biện pháp thực hành nông nghiệp nên thường gặp phải cảnh được mùa mất giá. Năm 2019, tổng diện tích trồng lúa ước tính khoảng 4,175 triệu ha, sản lượng khoảng 25 triệu tấn. Trong đó sản lượng lúa hàng hóa thì khoảng 13 triệu tấn và lượng gạo hàng hóa khoảng 6,5 triệu tấn. Đầu năm 2019, xuất khẩu gạo của Việt Nam có xu hướng giảm đã ảnh hưởng đến việc tiêu thụ lúa gạo ở thị trường nội địa thời gian qua. Cũng theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá lúa gạo tại đồng bằng sông Cửu Long đã tăng lên sau một loạt biện pháp chỉ đạo tích cực từ Thủ tướng Chính phủ.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sau những chỉ đạo quyết liệt từ Thủ tướng Chính phủ, trong đó trước mắt giao Bộ Tài chính thu mua đưa vào dự trữ quốc gia năm 2019 với lượng là 200.000 tấn gạo và 80.000 tấn thóc đã tác động tích cực lên giá lúa gạo tại đồng bằng sông Cửu Long.
Cùng thời điểm này, thì một số doanh nghiệp Trung Quốc đã trao đổi thống nhất với các đối tác của Việt Nam về nhu cầu nhập khẩu gạo của Việt Nam.
Cụ thể là biên bản ghi nhớ đã được ký kết giữa Tổng công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2 và Thung lũng thực phẩm nông nghiệp công nghệ cao quốc gia Sơn Đông Trung Quốc.
Hai bên sẽ thực hiện ngay bản ghi nhớ này trong nửa đầu năm hai nghìn.
Những sự vào cuộc tích cực và chủ động của các cấp bộ ngành và cộng đồng doanh nghiệp góp phần làm giảm áp lực thị trường, giá lúa gạo.
Có những chuyển biến khá là tích cực. Giá lúa tươi thì tăng từ 200 đồng một kg, giá gạo nguyên liệu thì tăng 165 đồng một kg.
Xin được chuyển sang những thông tin quốc tế.
Trong phần tin thế giới, Mỹ hy vọng sớm ký kết thỏa thuận thương mại với Trung Quốc.
Cử tri Cuba thông qua hiến pháp mới.
Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bày tỏ hy vọng về một lễ ký thỏa thuận thượng đỉnh với Trung Quốc về vấn đề thương mại.
Khi mà cho rằng là các nhà đàm phán hai bên đã đến rất gần một thỏa thuận.
Phát biểu trước các thống đốc Mỹ, Tổng thống Donald Trump cho biết ông hy vọng các nhà đàm phán sẽ sớm trở về.
Và Mỹ với Trung Quốc sẽ tổ chức một cuộc gặp thượng đỉnh.
Ông Donald Trump bày tỏ hy vọng hai bên có thể hoàn tất công việc này.
Ông cũng khẳng định với các thống đốc sẽ có tin quan trọng diễn ra trong vòng 1 đến 2 tuần tới.
Trước đó cùng ngày, trên trang Twitter, Tổng thống Donald Trump thông báo rằng Mỹ đã đạt được tiến triển đáng kể.
Trong các cuộc đàm phán thương mại với Trung Quốc đối với các vấn đề mang tính cơ cấu quan trọng.
Như bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ, chuyển giao công nghệ, nông nghiệp, dịch vụ, tiền tệ và nhiều vấn đề khác.
Trên cơ sở đó, ông Donald Trump tuyên bố sẽ hoãn việc tăng mức thuế đối với hàng hóa Trung Quốc.
Có tổng trị giá hơn 200 tỷ đô la, dự kiến được áp đặt vào ngày 1 tháng 3 tới.
Đồng thời cho biết sẽ lên kế hoạch thực hiện một cuộc gặp thượng đỉnh với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago, bang Florida nhằm ký kết một thỏa thuận.
Ngày 25 tháng 2, truyền thông Trung Đông đồng loạt đưa tin.
Ngoại trưởng Iran Mohammed Javad Zarif cùng ngày đã tuyên bố từ chức.
Thông báo được người đứng đầu ngành đối ngoại Iran đăng tải trên trang Instagram.
ông javad javid gửi lời xin lỗi
Gửi lời xin lỗi về tất cả những điều thiếu sót trong những năm qua.
Trong thời gian ông đảm nhiệm chức vụ Ngoại trưởng Iran.
Đồng thời gửi lời cảm ơn đất nước và các quan chức Iran.
Truyền thông Iran cho biết một số nguồn tin đã xác nhận việc từ chức của ông Zarif.
Tuy nhiên, hiện chưa rõ Tổng thống Hassan Rouhani có chấp nhận việc ông Zarif từ chức hay không.
Chính phủ và Bộ Ngoại giao Iran chưa đưa ra bình luận chính thức về việc này.
Ông Zarif đóng vai trò quan trọng trong quá trình đàm phán và ký kết thỏa thuận hạt nhân.
Giữa Iran và các cường quốc thế giới hồi năm 2015.
Tuy nhiên, ông đã hứng chịu nhiều chỉ trích và công kích từ những nhân vật theo đường lối cứng rắn.
Bài phương Tây ở Tehran sau khi Mỹ rút khỏi thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Và tái áp đặt những lệnh trừng phạt nhằm vào nước này.
Ngày 25 tháng 2, dẫn kết quả sơ bộ cuộc trưng cầu ý dân diễn ra một ngày trước đó cho biết.
Cử tri Cuba đã thông qua hiến pháp mới với tỷ lệ phiếu ủng hộ là đạt 73.
Trên tổng số cử tri đăng ký.
Trong một cuộc họp báo chính thức, Chủ tịch Ủy ban bầu cử quốc gia Cuba Alina Bancero thông báo.
Trong số gần 9,3 triệu cử tri đăng ký của đảo quốc Caribe này, đã có gần 7,85 triệu người.
Tham gia bỏ phiếu trong cuộc trưng cầu ý dân.
Trong đó có 6.816 triệu cử tri bỏ phiếu ủng hộ thông qua hiến pháp mới, đạt 86,85% tổng số phiếu bầu.
Bà Balseiro nhấn mạnh, theo luật bầu cử của Cuba, việc thông qua hiến pháp bằng trưng cầu ý dân.
Đòi hỏi số phiếu ủng hộ phải vượt quá 50.
Tổng số cử tri đăng ký trên toàn quốc và tỷ lệ này trong cuộc trưng cầu vừa qua là 73,31%.
Kết quả chính thức sẽ được công bố trong vòng một tuần tới và hiến pháp mới sẽ có hiệu lực.
Sau khi kết quả này được đăng trên công báo nhà nước.
Cuộc trưng cầu ý dân này đã khép lại quá trình cải tổ hiến pháp toàn diện.
Được chuẩn bị và khởi động từ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 6 năm hai nghìn.
Và bắt đầu chính thức từ kỳ họp Quốc hội khóa 9 hồi tháng 7 vừa qua.
Với việc thảo luận bản tiền dự thảo hiến pháp mới của Cuba.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân.